Đại hội đồng Liên Hợp Quốc sáng nay đã nhóm họp về tình hình ở Gaza trong bối cảnh Hội đồng Bảo an chưa thể thông qua dự thảo nghị quyết kêu gọi ngừng bắn khẩn cấp.
Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc Dennis Francis đã lên án tình hình thảm khốc và vô nhân đạo ở dải Gaza, đặc biệt trong vụ hơn 100 người thiệt mạng khi chờ nhận cứu trợ.
Ông kêu gọi các bên kiềm chế tối đa các hành động quân sự, kêu gọi cộng đồng quốc tế hành động ngay để chấm dứt khủng hoảng.
Tại cuộc họp, Giám đốc cơ quan cứu trợ người tị nạn Palestine của Liên Hợp Quốc UNRWA, ông Philippe Lazzarini cho biết hơn 30.000 người Palestine đã thiệt mạng kể từ khi xung đột bùng phát. UNRWA is facing a deliberate and concerted campaign to undermine its operations and 5% dân số vùng lãnh thổ này bị thương vong hoặc mất tích. Các nguồn cung y tế và nhu yếu phẩm đang thiếu hụt nghiêm trọng và nạn đói đang cận kề, ông Lazzarini nhấn mạnh.
Chỉ trong 5 tháng qua, số trẻ em, số nhà báo, số nhân viên y tế và nhân viên Liên Hợp Quốc thiệt mạng ở Gaza cao hơn bất kỳ cuộc xung đột nào khác trên thế giới.
Tôi hối thúc các nước thành viên Liên Hợp Quốc cam kết một tiến trình chính trị có thể mang lại hòa bình giữa Palestine và Israel. Have been killed than anywhere in the world during a I appeal to the General Assembly to ensure that the agency receives the support it needs. Ngay trước mắt, tôi muốn Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đảm bảo rằng các cơ quan cứu trợ nhận được hỗ trợ cần thiết để hoạt động.
Cuộc họp này diễn ra sau khi Hội đồng Bảo an tiếp tục bế tắc trong nỗ lực thông qua nghị quyết nhằm chấm dứt cuộc xung đột giữa Israel và Hamas. Mỹ đã nhiều lần phủ quyết các bản dự thảo nghị quyết liên quan tới cuộc xung đột này.